Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Hiện mực nước các sông trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa vẫn đang tiếp tục lên nhanh.
Hiện tỉnh Thanh Hóa đã ban hành các công điện phát lệnh báo động 1 trên sông Mã, sông Lèn và sông Bưởi.
Theo đó, lúc 13 giờ, mực nước trên sông Mã tại Hồi Xuân là 59,46 m, trên báo động 1 là 0,46 m.
Và sẽ đạt đỉnh là 63,31 m vào lúc 16 h chiều ngày bốn tháng.
Mực nước trên sông Lèn đo được tại trạm thủy văn Lèn là 3,53 m, thấp hơn mức báo động 1 là 0,47 m.
Dự báo mực nước lũ ở hạ lưu các sông vẫn đang tiếp tục lên.
Trong 24 giờ tới, mực nước trên sông Mã tại Lý Nhân lên mức 11,2 m, trên mức báo động 2 là 0,2 m vào khoảng chiều tối ngày 4 tháng 8.
Tại Giàng lên mức báo động 1 vào đêm bốn tháng 8 và rạng sáng ngày năm tháng.
Trên sông Lèn tại Lèn lên mức báo động 1 và còn tiếp tục lên.
Do nước sông Mã lên nhanh cộng với lượng nước từ các khe suối dãy núi đổ xuống nhiều khiến tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa bị thiệt hại.
Cụ thể, quốc lộ 15, 15C, 217, 16 xuất hiện 92 điểm sạt lở, 15 điểm bị ngập.
Tỉnh lộ 521D, 519, 519B, 521B, 521C, 530, 530B có 16 điểm bị sạt lở và 13 điểm bị ngập.